Là thành phố có tiềm năng phát triển du lịch biển, tuy nhiên đến nay tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vẫn chưa có cơ sở hạ tầng tương xứng với tiềm năng này.
Vừa qua, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có buổi làm việc với tập đoàn bất động sản Novaland.
Nhằm tìm ra giải pháp phát triển du lịch địa phương theo hướng bền vững.
Tại cuộc họp, đại diện tập đoàn sẽ tập trung tạo thêm chuỗi giá trị về phát triển du lịch bền vững.
Sẽ chú ý các hạng mục để làm tăng các thế mạnh có sẵn của tỉnh.
Đồng thời, nhiều dự án cũng triển khai sẽ giúp tăng lượng khách du lịch, tăng thời gian lưu trú, tăng doanh thu.
Tạo thêm công ăn việc làm mới cho người dân địa phương.
Để làm được điều này, tập đoàn sẽ hợp tác với các đơn vị vận hành chuyên nghiệp quốc tế.
Nhằm tạo ra những điểm đến tuyệt hảo cho khách du lịch nội địa và quốc tế.
Góp phần ghi dấu ấn của Việt Nam trên bản đồ du lịch thế giới.
Tháng 6 năm 2019, Novaland đã giới thiệu tổ hợp du lịch nghỉ dưỡng giải trí NovaWorld Hồ Tràm.
Có quy mô khoảng 1.000 hectare, được phát triển theo đúng xu hướng ngôi nhà thứ hai.
Ngoài Bà Rịa Vũng Tàu, tập đoàn Novaland cũng đã tiến hành quy hoạch và triển khai dự án du lịch.
Tại Cần Thơ và Bình Thuận, với mục tiêu cùng các địa phương phát triển du lịch bền vững.
Nhằm góp phần vào chiến lược phát triển du lịch của quốc gia.